Theo dự thảo, Bộ Tài chính đề xuất khoanh nợ thay vì xóa nợ đối với các nhóm đối tượng.
Người nộp thuế đã chết hoặc bị tòa án tuyên bố đã chết, mất tích hoặc mất năng lực hành vi dân sự.
Người nộp thuế làm thủ tục giải thể, phá sản, không còn hoạt động kinh doanh tại địa chỉ đăng ký kinh doanh.
Bị thiệt hại vật chất do gặp thiên tai, thảm họa, dịch bệnh, hỏa hoạn, tai nạn bất ngờ hoặc trường hợp bất khả kháng.
Thủ trưởng cơ quan quản lý thuế quản lý trực tiếp người nộp thuế quyết định việc khoanh nợ.
Việc xóa nợ tiền phạt, tiền chậm nộp phát sinh trước ngày Luật Quản lý thuế năm 2019 có hiệu lực thi hành.